Thưa quý vị, trưa nay ngày 28 tháng 7, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm HCDC cho biết.
Thành phố tiếp tục thực hiện chỉ thị 16 và triển khai tăng cường một số biện pháp đến ngày 1 tháng 8.
Thành phố đang chuyển dần chiến lược điều trị để hạn chế số ca tử vong.
Siết chặt việc thực hiện chỉ thị số 16 trên toàn thành phố.
Tính đến thời điểm hiện tại, thành phố có 76.026 trường hợp mắc bệnh phát hiện tại thành phố được Bộ Y tế công bố.
Trong ngày 27 tháng 7 có thêm 4.353 bệnh nhân xuất viện, tổng số ca điều trị khỏi tính từ khi dịch bệnh bắt đầu là 21.338 ca.
Hiện điều trị 39.114 bệnh nhân dương tính, bao gồm bệnh nhân có kết quả xét nghiệm PCR, xét nghiệm nhanh dương tính.
Trong đó có 744 bệnh nhân nặng đang thở máy và 13 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Tính cộng dồn đến nay có 815 bệnh nhân tử vong.
Thành phố giám sát chặt 36 chuỗi lây nhiễm SARS-CoV-2 gần đây.
Trong ngày không phát hiện thêm chuỗi lây nhiễm mới.
Và liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine, Bộ Y tế cho biết trong ngày hôm nay 28 tháng 7.
Có 258.077 liều vaccine phòng covid mười chín được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 5 triệu liều, trong đó tiêm một mũi là hơn 4 triệu 500 nghìn liều.
Tiêm mũi 2 là 150.836 liều.
Có 6 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp mắc mới như Yên Bái, Quảng Trị, Điện Biên, Quảng Ninh, Bắc Cạn, Nam Định.
Trong sáng ngày hôm nay ghi nhận 2.861 ca mắc COVID-19, thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 2.115 ca.
Và thành phố Hà Nội là 69 ca.